Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đang lập hồ sơ xử lý 7 đối tượng về các hành vi tổ chức sử dụng và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Liên quan đến việc bốn đối tượng khác bị lập về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Thì trước đó, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đồng Nai vừa chủ trì.
Phối hợp với công an thành phố Biên Hòa bắt 11 đối tượng tuổi đời từ 17 đến 53 tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại hai phòng VIP là 1 và 3 ở cơ sở kinh doanh karaoke B ở địa chỉ khu phố 1, phường Long Bình Tân.
Thu giữ một lượng lớn ma túy cùng các dụng cụ liên quan đến việc sử dụng ma túy.
Qua kiểm tra nhanh ngày 11 tháng 11 thì 11 trên 11 đối tượng đã dương tính với chất ma túy.
Hiện vụ việc đang điều tra mở rộng và xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.